Thưa quý vị, kể từ năm 2003, việc tổ chức Ngày thơ Việt Nam vào Tết Nguyên tiêu hàng năm đã trở thành một hoạt động mang tính định kỳ và có sức ảnh hưởng sâu rộng của Hội Nhà văn Việt Nam.
Thậm chí có thể nói, Ngày thơ Việt Nam đã thực sự trở thành một lễ hội thơ, nơi thơ ca được tôn vinh, nơi các nhà thơ và những độc giả của thơ được gặp gỡ và cộng cảm trong một tình yêu lớn với thơ Việt, với tiếng Việt.
Năm 2019, Ngày thơ Việt Nam bước sang lần tổ chức thứ 17 với khá nhiều nội dung mới, mang nhiều ý nghĩa lịch sử, xã hội sâu sắc.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về Ngày thơ Việt Nam năm 2019 vừa diễn ra cách đây không lâu.
Điểm đặc biệt đầu tiên của Ngày thơ Việt Nam năm nay là nó nằm trong khuôn khổ một chuỗi những hoạt động lớn do Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức.
Là Hội nghị quốc tế quảng bá văn học Việt Nam lần thứ tư diễn ra ngày 16 tháng 2 tại Hà Nội và Liên hoan thơ quốc tế lần thứ ba diễn ra ngày 18 tháng 2 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Có thể nói những hoạt động này đã bổ trợ cho Ngày thơ Việt Nam, làm mới và tăng cường tính chất quốc tế hóa cho ngày thơ.
Bằng sự góp mặt của hơn 200 đại biểu đại diện.

có thể nói những hoạt động này đã bổ trợ cho ngày thơ việt nam năm nay là nó nằm trong khuôn khổ một chuỗi những hoạt động lớn do hội nghị quốc tế quảng bá văn học việt nam tổ chức

Nhà thơ Anh Ngọc, tác giả của tập trường ca có tên Sông núi trên vai tại nhà riêng và được ông chia sẻ. Cái ngày thơ đó 13 tháng Giêng âm lịch lại đúng là ngày 17 tháng 2 dương lịch. Mà ngày đó các bạn biết rồi, ngày đó 40 năm trước là nổ ra cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc. Chúng ta nhắc đến một cách gồm cả hai âm hưởng đó. Tức là cái âm hưởng có thể nói là.
Và chiến đấu hết sức dũng cảm. Về mặt kết cấu chương trình, Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17 vẫn được tổ chức như mọi năm với hai sân thơ.
Sân thơ chính dành cho các tác giả cao tuổi đã thành danh và sân thơ trẻ dành cho các tác giả ở độ tuổi dưới 40.
Bên cạnh đó, việc thả thơ lên trời với ý nghĩa tôn vinh những câu thơ hay vẫn được duy trì.
Tuy nhiên, không phải không có những khác biệt nhất định trong sự nhìn nhận, đánh giá về cách thức tổ chức và hiệu quả thực sự của những nội dung hoạt động này.
Trong cái chương trình Sân Thơ Trẻ năm nay thì chúng tôi cũng đa dạng hóa các hoạt động.
Ví dụ như là cũng sớm xây dựng cái chương trình kịch bản và cái kế hoạch để mời các cái nhà thơ từ các tỉnh thành về tham dự.
Trong đó thì chúng tôi cũng cố gắng là hướng tới những gương mặt trẻ có nhiều những cái đóng góp hiệu quả trong cái hoạt động sáng tác chung.
Và lại thuộc các lực lượng đa dạng khác nhau như là công an, bộ đội, nhà báo.
Hoạt động văn hóa.
Truyền thông, vân vân.
Cùng với đó thì chúng tôi cũng cố gắng xây dựng kịch bản chương trình niềm hy vọng của thế hệ trẻ trong bối cảnh mới.
Hướng về niềm tự hào về bóng đá và qua đó là tự hào về sức trẻ của Việt Nam trong quá trình phát triển của thế hệ cầu thủ mới.
Và qua đó cũng là biểu tượng chung cho cái hình ảnh của đất nước.
Đặc biệt là chúng tôi cũng nhấn mạnh được vào cái chủ đề chung là kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới.
Thì chúng tôi cũng hòa được chung với cái không khí đấy.
Của ngày thơ do Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức. Các cái sinh hoạt, các cái thủ tục của ngày thơ diễn ra thì nói chung là cũng không có gì đặc biệt.
Vẫn có một cái sân thơ chính nhiều người lên đọc.
Một sân thơ trẻ thì cũng diễn ra một số các cái hoạt cảnh.
Các nhà thơ trẻ thì cũng nên đọc.
Trong đó thì tôi thấy rằng là có khá nhiều những khuôn mặt thì cũng tương đối là cũ.
Kể cả sân thơ chính lẫn sân thơ trẻ.
Có lẽ là cần phải có những cái hoạt động thay đổi.
Thì nó mới cuốn hút được độc giả thơ hoặc các nhà thơ chuyên nghiệp.
Nhìn chung, có thể nói rằng Ngày thơ Việt Nam năm 2019 đã diễn ra và kết thúc một cách tốt đẹp.
Thơ và nhà thơ được tôn vinh, đồng thời cũng được khẳng định ở sứ mệnh thiêng liêng.
Với sự tồn vong của đất nước, sự toàn vẹn của lãnh thổ quốc gia.
Mặt khác, tính chất quốc tế hóa của ngày thơ năm nay cũng đặt tiền.

Gợi mở một cách thức tổ chức phong phú, đa dạng và hiệu quả hơn.
Cho những ngày thơ của các năm tiếp theo.
Để sao cho tình yêu với thơ ca mãi trường tồn.
Nước Việt Nam mãi xứng danh là một đất nước của thơ.